Tàu 937, Hải đoàn 129, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn chở theo hơn 1 triệu lít nước ngọt từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Bến Tre.
Một trong những địa phương đang chịu ảnh hưởng khốc liệt nhất của hạn mặn, để kịp thời cung cấp nước ngọt cho bà con.
Từ ngày 12 đến ngày 28 tháng 3, tàu 937 đã thực hiện 4 chuyến vận chuyển nước ngọt từ thành phố Hồ Chí Minh theo đường sông và đường biển về tỉnh Bến Tre. Tổng cộng đã có 1,2 triệu lít nước ngọt được cung cấp đến người dân các xã bị hạn mặn nặng nhất ở các huyện Giồng.
Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn phối hợp bơm nước ngọt từ tàu lên các xe, vận chuyển đến cung cấp cho người dân, giúp bà con có nước sinh hoạt, ăn uống.